Sở Y tế tp hcm vừa có tờ trình gửi Ủy ban Nhân dân tp hcm đề xuất sau ngày 15 tháng 9.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ giãn cách xã hội gắn liền thẻ xanh Covid. Ngoài ra thì sẽ tiếp tục chăm sóc điều trị.
Và quản lý F tại nhà, các cơ sở y tế nâng cao hiệu quả điều trị, giảm tử vong do Covid-19.
Phục hồi hệ thống y tế để đáp ứng nhu cầu chăm sóc sức khỏe cho người dân.
Theo Sở Y tế tp hcm, sau ngày 15 tháng 9, tp hcm sẽ từng bước nới lỏng các biện pháp cách ly xã hội.
Dựa trên đánh giá mức độ nguy cơ, số liệu giám sát dịch tễ và khả năng đáp ứng của ngành y tế.
Để phục hồi sản xuất lưu thông hàng hóa.
Về thẻ xanh Covid, Sở Y tế tp hcm cho biết sẽ xây dựng bản đánh giá mức độ nguy cơ.
Tiến hành giám sát dịch tễ học, đánh giá người đáp ứng hiệu quả của ngành y tế.
Để đề xuất mức độ nới lỏng các biện pháp giãn cách xã hội.
Sở Y tế sẽ phối hợp với các cơ sở ban ngành liên quan xây dựng cập nhật tiêu chí an toàn.
Theo từng ngành nghề khi thành phố Hồ Chí Minh từng bước khôi phục lại hoàn toàn sản xuất kinh doanh.
Việc sử dụng thẻ xanh Covid cho phép người dân tham gia các hoạt động lao động sản xuất.
Và sinh hoạt xã hội tùy theo mức độ kiểm soát dịch.